Ngày 1 tháng 4 tại Bảo tàng Hà Nội đã diễn ra lễ tổng kết và trao giải cuộc thi viết.
Vì an toàn giao thông thủ đô năm 2016 và phát động cuộc thi viết vì an toàn giao thông thủ đô năm hai nghìn mười chín.
Cuộc thi được phát động từ năm 2011, đến nay đã được sự ủng hộ và đông đảo tầng lớp nhân dân thủ đô.
Và các tỉnh trên cả nước cũng như là người nước ngoài đang làm việc và sinh sống trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cuộc thi vì an toàn giao thông thủ đô năm 2016 do báo Kinh tế Đô thị, Ban An toàn giao thông thành phố.
Sở Giao thông Vận tải và các ngành liên quan phối hợp tổ chức. Nhờ đổi mới hình thức dự thi qua từng năm.
Nên số lượng người tham gia dự thi ngày một tăng hơn.
Sau 5 năm triển khai, ban tổ chức đã nhận được khoảng 350.000 bài viết, cùng với nhiều mô hình, poster được thực hiện công phu khoa học.
Riêng năm 2016, ban tổ chức đã nhận được gần 111.500 bài viết, tham luận, giải pháp nhằm khắc phục tình trạng ùn tắc giao thông của thủ đô. Trong khuôn khổ của ba bài báo thì không thể nào mà nói chi tiết được những giải pháp nào.
ủn tắc giao thông của thủ đô
Khung giải pháp gồm 3 cái thành tố lớn, đó chính là giải pháp về quy hoạch, thứ hai là giải pháp về quản lý và thứ ba là giải pháp về giáo dục. Năm 2017, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã xây dựng chương trình xây dựng văn hóa giao thông trong thanh thiếu nhi.
Với tinh thần tính mạng con người là trên hết, với mục tiêu giảm 5 mười số vụ tai nạn, xây dựng ý thức tham gia giao thông trên các tuyến phố chính.
Để bảo đảm lưu thông cho năm APEC Việt Nam 2017 và các sự kiện chính trị xã hội lớn của đất nước.
Hàng năm thì các cái đề tài nó lại càng nhiều hơn, các vấn đề nó lại nảy sinh ra, do đó là ban tổ chức quyết định sẽ tiếp tục.
Tổ chức cuộc thi năm 2017 bởi vì là cái đề tài về an toàn giao thông và những cái ý tưởng cũng như là văn hóa giao thông.
Tiếp tục vẫn là một cái đề tài nóng của xã hội trong thời gian tới.
Hy vọng cuộc thi sẽ góp một phần quan trọng trong việc nâng cao nhận thức của người dân về văn hóa giao thông.
Nâng cao ý thức trách nhiệm của người tham gia giao thông, từng bước xây dựng thành công văn hóa giao thông ở thủ đô Hà Nội.